Mở đầu sẽ là những thông tin cập nhật về diễn biến cơn bão số 7.
Theo dự báo thì vào chiều nay 14 tháng 10, tâm bão nằm ngay trên vùng biển các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất cấp 9, giật tới cấp 11.
Cơ quan khí tượng cảnh báo là bão số 7 kết hợp với không khí lạnh nên mưa lớn sẽ xuất hiện ở đồng bằng.
Ven biển Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An từ ngày 14 tháng 10 và kéo dài đến hết ngày 16 tháng 10.
Với tổng lượng mưa là 200 ba trăm năm mươi mm trên một đợt, có nơi trên 400 mm.
Trong khi đó, thì các khu vực khác ở miền Bắc và tỉnh Hà Tĩnh thì mưa dao động trong khoảng từ 50 đến 150 mm trên đợt.
Cũng theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì dự báo rủi ro đa thiên tai có thể sẽ dồn dập kéo vào nước ta.
Bão số 7 kết hợp với khối không khí lạnh chưa qua và áp thấp nhiệt đới mới đã hình thành đi vào Biển Đông trong ngày 15 tháng 10.
Sau đó có khả năng mạnh lên thành cơn bão số 8 vào cuối tuần này.
Nếu áp thấp nhiệt đới này mạnh lên thành bão.
Biển Đông sẽ có cơn bão số 8 trong năm 2020.
Xoáy thuận nhiệt đới này được dự báo sẽ di chuyển hướng về khu vực Trung và Nam Trung Bộ trong những ngày cuối tuần tới.
Các tỉnh Trung Trung Bộ sẽ có thể mưa tăng trở lại từ ngày 16 tháng 10 do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Và trong ngày 17 tháng 10 thì sẽ mưa rất to.
Đợt mưa tiếp theo này ở khu vực Trung Trung Bộ có thể kéo dài tới khoảng ngày 19 đến ngày 20 tháng 10.
Hiện tại do ảnh hưởng của cơn bão số 7 trên đất liền khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Thì mưa bắt đầu từ sáng ngày hôm nay 14 tháng 10 và kéo dài.
đến hết ngày mười sáu tháng mười
Vì vậy mà lũ trên các sông Đà, sông Thao, Hoàng Long lên nhanh trong ngày hôm nay, ngày 14 và ngày 15 tháng 10.
Trong khi tình hình mưa bão vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Thì công tác cứu hộ cứu nạn đối với sự cố ở thủy điện Rào Trăng Ba cũng đang được gấp rút triển khai.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế thì vào tối ngày 13 tháng 10 cho biết là lực lượng đã triển khai.
Phương án tiếp cận bằng đường thủy theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn.
Cứu hộ về sự cố sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba thuộc địa phận xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Và đã tiếp cận cũng như là kết nối với thủy điện Rào Trăng 4.
Chuyển 5 công nhân bị thương tại đây về cấp cứu tại bệnh viện tỉnh.
Chiều 13 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kết nối được với thủy điện Rào Trăng 4.
Được biết công nhân của thủy điện Rào Trăng 4 đều an toàn.
Tại đây đang có 40 công nhân từ thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong đó có 3 chuyên gia người Ấn Độ vượt rừng sang tránh lũ.
Lượng lương thực ở đây còn sử dụng được khoảng một ngày.
Khu vực này nước chảy xiết, chỉ có thể tiếp cận bằng đường thủy.
Nhận tin, Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã chỉ đạo công an tỉnh.
Triển khai lực lượng tiếp cận ứng cứu.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cử hai tổ công tác cùng hai cano chở theo lương thực.
Và đã tiếp cận được thủy điện Rào Trăng 4.
Sau khi cung ứng lương thực, hai tổ công tác đã đưa 5 công nhân đang bị thương về bệnh viện chữa trị.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và cơn bão số 6, số 7.
Thì hiện nay nhiều địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vẫn bị ngập sâu trong nước.
Trong 24 giờ qua tại Đà Nẵng tiếp tục có mưa to, mưa rất to.
Một số hồ vừa và nhỏ trên địa bàn đã đầy.
Các hồ thủy điện như là sông Bung 4A, sông Bung 4, A Vương tiếp tục xả tràn.
Để vận hành đưa mức nước về dưới mực nước đón lũ.
Và tính đến nay thì một số xã thuộc địa bàn huyện Hòa Vang vẫn bị ngập nước.
Với khoảng 3 hộ bị ngập.
Mưa lũ cũng đã làm cho 4 người thiệt mạng và gây thiệt hại hàng chục hecta rau màu của người dân.
Một số tuyến đường liên thôn, đê kè bị hư hỏng sạt lở, cây xanh thì bị ngã đổ.
Nhiều hạ tầng y tế, giáo dục bị hư hỏng.
Hiện các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đang tổ chức nhiều biện pháp khắc phục ngập úng và mưa lũ.
Tiếp tục hỗ trợ tìm kiếm và cứu nạn tàu cũng như là thuyền viên trên các tàu gặp nạn. Vâng, thưa.
Không chỉ vậy, tại thành phố Đà Nẵng thì cũng do mưa lớn kéo dài liên tục dẫn đến tình trạng ngập lụt diễn ra trên diện rộng.
Và khiến cho nhiều vùng sản xuất hoa màu của bà con nông dân bị thiệt hại nặng.
Khiến sản lượng rau cung ứng ra thị trường giảm mạnh và giá cả thì lại tăng cao hơn so với thời điểm trước bão.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Tại chợ Đống Đa, quận Hải Châu, những ngày gần đây lượng rau xanh về chợ giảm hơn một nửa so với trước.
Các loại rau như xà lách, cải mầm khá khan hiếm.
Rau trong chợ chủ yếu là các loại bí xanh, khoai tây, cà rốt, nhưng giá cũng tăng so với trước đây.
Gấp đôi luôn. Thì tại vì không có lụt, không có thì họ phải ấy thôi chứ có mà ăn là may lắm rồi. Mấy hôm gần đây trời mưa kéo dài, các cái tỉnh mà ven gần như là các tỉnh miền Trung là bị ngập, nên các cái loại mà rau xanh thì rất là khan hiếm, từ hàng của Đà Lạt về, Gia Lai về, nên là giá thì có đắt lên chút ít. Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, nhiều vùng rau lớn của thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Vẫn chưa thể tái sản xuất ổn định nên hầu hết tại các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Các tiểu thương phải nhập các loại rau ăn lá, rau gia vị từ các tỉnh Lâm Đồng và Gia Lai.
Để bảo đảm cung ứng cho thị trường. Vì giá hiện nay là Đảng và Nhà nước và thành.
Đặc biệt là thành phố là quan tâm đến cái đời sống của người dân, cho nên mọi người phải kinh doanh và đúng theo mặt hàng và đúng chất lượng, không để hàng lên hàng xuống như thế nào mà để mà tăng giá để cho người dân để sinh sống trong thời gian vừa qua và tiếp tục trong thời gian mưa bão tới. Để phục vụ nhu cầu tiêu dùng và ổn định thị trường.
Ban quản lý các chợ tại Đà Nẵng cũng tăng cường kiểm soát niêm yết giá.
Tránh việc đầu.
Cơ tích trữ găm hàng tăng giá để bảo đảm phục vụ nguồn thực phẩm cho người dân trên địa bàn.
Nhất là trong thời điểm mưa bão kéo dài.